Niên vụ mía 2018-2019 đã kết thúc, giá thu mua mía nhiều vùng trên cả nước đều ở mức thấp, thậm chí là dưới giá thành đầu tư.
Không những thế, người trồng mía đang phải gánh chịu tác động kép khi mà vị đắng giá mía thêm đắng.
Bởi các doanh nghiệp vừa ép giá mía tươi nhưng lại ồ ạt nhập gần 200.000 tấn đường thô, đường nguyên liệu về để tinh chế.
Cần có thống kê, rà soát tổng thể, từ đó đề ra chính sách giải pháp chung đồng bộ, có tính khả thi.
Để giải quyết nợ nần cho ngư dân là giải pháp được đề ra trong bài viết.
Nợ xấu từ tàu đóng theo Nghị định 67 tăng cao, cả ngư dân và ngân hàng đều khổ, được đăng tải trên báo Lao động.
Sau khi Chính phủ ban hành Nghị định 67 về một số chính sách phát triển thủy sản.
Xuất hiện nhiều tàu cá công suất lớn được vay vốn với lãi suất ưu đãi, giúp ngư dân vươn khơi bám biển.
Sau một thời gian triển khai thì đến nay, nhiều chủ tàu cá chậm hoặc không có khả năng thanh toán nợ cho ngân hàng.
Phát sinh nợ xấu với số tiền hàng nghìn tỷ đồng trên phạm vi cả nước, làm nhiều ngân hàng tài trợ cho ngư dân gặp khó. Vậy nguyên.
Nhân ở đây là gì? Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 3. Nhiều nơi hoàn tất chấm thi là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Ngày 7 tháng 7, nhiều địa phương trong cả nước đã hoàn thành chấm thi tự luận và trắc nghiệm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Nhưng với quy trình năm nay, kết quả chấm thi trắc nghiệm vẫn trong vòng bảo.
việc giao cho các trường đại học chủ yếu các trường đại học chủ yếu các trường đại học chủ yếu
Trì chấm thi trắc nghiệm trong kỳ thi năm nay, khiến các trường dồn sức cho nhiệm vụ quan trọng này.
Theo các giám khảo, trưởng ban chấm thi ở một số địa phương tiết lộ, thì trong quá trình chấm thi.
Điểm 8 đến 10 môn ngữ văn năm nay không nhiều, còn phổ điểm thì tập trung ở khoảng 5 đến 7 điểm.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay đăng tải bài viết.
Tuyển sinh đại học 2019, điểm chuẩn có nhiều biến động.
Với việc thay đổi cách tính điểm tốt nghiệp cùng với cách đề ra.
Ra đề an toàn, các chuyên gia dự báo là điểm chuẩn vào các trường đại học năm nay sẽ có nhiều biến động.
Cùng với đó thì nhiều ngành vốn thu hút thí sinh cũng sẽ có điểm chuẩn nhỉnh hơn so với năm 2019.
Theo nhiều giáo viên trung học phổ thông, với cách ra đề cho mục tiêu là tốt nghiệp năm nay.
Phần lớn sẽ tập trung nhiều ở mức 5 đến 7 điểm, điểm 9 và điểm 10 có thể sẽ nhiều hơn năm 2018.
Thế nhưng mà sẽ khó lặp lại cảnh cơn lốc điểm 10 như là vào năm 2000.
Do đó điểm chuẩn nhiều ngành ở các trường thì sẽ dao động.
Ở mức là 17 đến 19 điểm.
Tại miền Trung, lúa chết khô, còn dân thì thiếu nước sinh hoạt.
Miền Trung gồng mình chống hạn là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Ảnh hưởng của thời tiết khô nóng kéo dài cộng với gió Tây Nam thổi mạnh.
Khiến mực nước tại nhiều hồ đập trên địa bàn Quảng Trị còn không quá 35% dung tích thiết kế.
Tại Quảng Bình thì mực nước nhiều hồ đập cũng xuống ở mức thấp nhất.
Tại Thừa Thiên Huế, hạn hán đang lan rộng.
Lên vùng cao hai huyện là A Lưới và Nam Đông.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nắng nóng và hạn hán xảy ra tập trung ở các tỉnh Trung Bộ.
Đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp.
Qua thống kê cho thấy là ở các tỉnh Trung Bộ đang có khoảng 19.180 ha đất nông nghiệp.
Bị hạn hán và thiếu nước do nắng nóng kéo dài.
Lượng mưa thấp hơn so với trung bình cùng kỳ nhiều năm.
Trong khi đó, chuyên mục Cùng suy ngẫm của báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Ô nhiễm tiếng ồn đô thị.
Từ khi có phố đi bộ thì vào khoảng 19 h thứ sáu hàng tuần.
Thời gian bắt đầu ngăn khu vực đi bộ, tiếng nhạc từ phía Hồ Hoàn Kiếm thường vang lên ầm ĩ.
Tuần nào cũng từng ấy bài, không thay đổi và nghe rất nhàm chán.
Người dân cư trú gần phố đi bộ còn làm việc vào khung giờ này.
Hoặc là muốn nghỉ ngơi thì lại bị thứ âm thanh đó tra tấn.
Cường độ tiếng ồn hiện nay ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã vượt mức cho phép là hơn 10%.
Là một dạng ô nhiễm vô hình.
Nhưng lại rất nguy hại với sức khỏe, về mức độ chỉ đứng sau ô nhiễm không khí.
Ngoài những hậu quả tiêu cực gây ra cho thính giác.
Chức năng thần kinh, tim mạch, việc học tập và nghỉ ngơi.
Thì tiếng ồn còn gây ảnh hưởng tiêu cực lên hành vi của con người.
Vì vậy, bên cạnh việc các cơ quan chức năng cần thực hiện nghiêm túc và hiệu quả hơn công tác kiểm tra.
Giám sát, xử lý vi phạm tiếng ồn.
Thì từng người dân đô thị cũng cần phải tự thay đổi.
Nâng cao ý thức gìn giữ nếp sống văn minh.
Tránh tạo thêm tiếng ồn trong sinh hoạt, giải trí và mưu sinh.
Báo Hà Nội mới số ra hôm nay nêu thông tin.
Công tác bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu năm 2019 tại Hà Nội.
Kiềm chế lạm phát, bảo đảm an sinh xã hội.
Với mục tiêu tạo nguồn hàng ổn định cung ứng cho thị trường nhằm bảo đảm cân đối cung cầu.
Chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu đã được thành phố Hà Nội chú trọng triển khai.
Mang lại hiệu quả tích cực.
Với những mặt hàng chất lượng mang thương hiệu Việt.
Người tiêu dùng thủ đô đã được hưởng lợi trực tiếp từ chương trình này.
Qua đó thì giúp nền kinh tế phát triển ổn định, kiềm chế lạm phát, bảo đảm an sinh xã hội.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.